Tối ngày 10 tháng 3, tàu 363 thuộc Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân đã lai kéo thành công tàu cá mang số hiệu DNA 90305 TS.
Cùng 11 ngư dân gặp nạn trên biển về tới thành phố Đà Nẵng an toàn.
Vào khoảng 20 giờ ngày chín tháng 3, Sở Chỉ huy vùng 3 Hải quân nhận được thông tin tàu cá DNA 90305 TS.
Do ông Đặng Văn Nhâm ở quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng làm thuyền trưởng.
Cùng 10 ngư dân đang đánh bắt trên biển thì tàu bị hỏng máy, phải thả trôi.
Tại khu vực biển cách phía đông nam thành phố Đà Nẵng khoảng 73 hải lý.
Ngay sau đó, Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân đã điều động tàu 363 đang làm nhiệm vụ trên biển khẩn trương.
Rời vị trí, cơ động đến khu vực tìm kiếm và cứu nạn tàu cá DNA 90305 TS.
Đến khoảng 5 giờ ngày mười tháng 3, tàu 363 đã tiếp cận và tổ chức lai kéo thành công tàu cá.
Cùng các ngư dân gặp nạn. Sau hơn 14 giờ lai kéo, đến 18 giờ 30 cùng ngày.
Tàu cá cùng 11 ngư dân gặp nạn đã về đất liền an toàn, sức khỏe các ngư dân vẫn ổn định.